Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 tập trung thảo luận.
Cho ý kiến và quyết định về các báo cáo, đề án liên quan đến một số vấn đề lớn, rất cơ bản và quan trọng.
Tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2022, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước năm 2023 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm 2023 đến hai nghìn hai mươi năm.
Định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong giai đoạn mới, tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10 về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Đối với hoạt động của hệ thống chính trị và một số vấn đề quan trọng khác.
Hội nghị trung ương lần này nhằm hoàn thành về cơ bản việc triển khai nhiệm vụ quán triệt.
Thực hiện các nội dung, vấn đề lớn, cốt yếu của nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hầu hết các vấn đề cần bàn và quyết định đều rất quan trọng, nhưng cũng rất khó, phức tạp và nhạy cảm.
Nhiều vấn đề đã có chủ trương, chính sách và đã được tiến hành từ lâu, nhưng đến nay, bên cạnh những kết quả đạt được.
Vẫn còn không ít hạn chế, yếu kém, cần tiếp tục được thực hiện ở tầm mức mới với những quyết tâm mới, quyết sách mới.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của giai đoạn phát triển mới.
Theo chương trình, hội nghị làm việc đến ngày chín tháng 10 năm.
Nhân dịp kỷ niệm 61 năm ngày.
truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ngày bốn tháng mười năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
1961, ngày 4 tháng 10 năm 2022 và 21 năm ngày toàn dân phòng cháy và chữa cháy.
Ngày 4 tháng 10 năm 2001, ngày 4 tháng 10 năm 2022.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã tới thăm đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Trải qua 61 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không ngừng lớn mạnh, khắc phục khó khăn, gian khổ, hy sinh, phấn đấu vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Là lực lượng chủ công nòng cốt trên mặt trận chống giặc lửa qua các thời kỳ, lập nhiều chiến công.
Góp phần quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương.
Chúc mừng những chiến công thành tích của các thế hệ lãnh đạo, các tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ chiến sĩ.
Toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Đống Đa.
Đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong chặng đường 61 năm qua.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung.
Công an thành phố Hà Nội và Công an quận Đống Đa nói riêng thường xuyên tổ chức quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo nâng cao trách nhiệm của hệ thống chính trị và tuyên truyền vận động nhân dân.
Chủ động phòng ngừa cháy nổ và các sự cố tai nạn, chú trọng công tác tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra.
Đôn đốc các cơ quan, cơ sở sản xuất và nhân dân thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy, thường xuyên quan tâm công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Tổ chức tập huấn, diễn tập, thực tập các phương án tình huống xử lý sự cố cháy nổ và cứu nạn cứu hộ.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, cách mạng chính quy, tinh nhuệ, tiến lên hiện đại, đáp ứng tốt nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng tại Hà Nội trong sáng nay, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và các đơn vị chức năng trong Công an Nhân dân đã tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác kiểm tra.
Giám sát thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân năm 2022.
Thời gian vừa qua, cùng với việc xây dựng kiện toàn hệ thống cơ quan ủy ban kiểm tra trong.
Công an nhân dân và đảm bảo cơ cấu, số lượng cán bộ kiểm tra các cấp theo quy định.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an luôn bám sát chủ trương, đường lối của Đảng.
Các nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng qua các thời kỳ, cụ thể hóa các nhiệm vụ trọng tâm.
Đột phá, đề ra phương hướng lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện hiệu quả toàn diện nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân, nâng cao chất lượng, hiệu quả, hiệu lực công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng trong công an nhân dân.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng với 9 chuyên đề trọng tâm về công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Được truyền đạt bởi những giảng viên, báo cáo viên, nhà khoa học có trình độ cao, bề dày kinh nghiệm về thực tế và lý luận nghiệp vụ công tác.
Đối tượng tham gia lớp bồi dưỡng là các đồng chí cán bộ chuyên trách làm công tác kiểm tra Đảng của Đảng ủy công an các đơn vị địa phương.
Mục đích của lớp bồi dưỡng nhằm trang bị, cập nhật bổ sung những văn bản, quy định mới, nâng cao kiến thức cho cán bộ kiểm tra Đảng.
Quán triệt quy định của Trung ương về công tác kiểm tra giám sát của Đảng, thẩm quyền thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên.
Hướng dẫn quy trình thực hiện công tác kiểm tra, giám sát của Đảng.
Thưa quý vị, trong báo cáo mới nhất về phát triển con người toàn cầu năm 2021-2022 của chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP công bố vào ngày 9 tháng 9 vừa qua.
Lần đầu tiên trong lịch sử 32 năm, chỉ số phát triển con người đã giảm 2 năm liên tiếp trên toàn cầu, chủ yếu do đại dịch COVID-19.
Chỉ số phát triển con người đã giảm trở lại mức năm 2016, làm đảo ngược nhiều tiến độ hướng tới các mục tiêu phát triển bền vững.
Hơn 90% các quốc gia đã ghi nhận mức giảm vào năm 2020 hoặc 2021.
Mặc dù tốc độ tăng trưởng trung bình chậm lại, các nhóm và cá nhân dễ bị tổn thương đã trải qua giai đoạn khó khăn, nhưng Việt Nam thì đã tránh được sự đảo ngược này.
Giá trị chỉ số phát triển con người của Việt Nam tăng hai bậc trong bảng xếp hạng toàn cầu từ vị trí 117 trên 189 quốc gia vào năm 2019 lên 115 trên 191 quốc gia vào năm 2021.
Tổng thu nhập quốc dân trên đầu người.
Tuổi thọ trung bình.
Số năm đi học trung bình.
Là ba thông tin để Liên Hợp Quốc xác định chỉ số phát triển con người HDI, cũng là thước đo tổng quát về sự phát triển của con người.
Trong hơn 30 năm qua, Việt Nam đã có sự tăng tiến ổn định trong cả ba khía cạnh của HDI và nằm trong nhóm các nước có tốc độ tăng cao nhất thế giới.
Nếu như Việt Nam mới tham gia vào việc đánh giá chỉ số phát triển con người năm 1990 chỉ đạt mức.
Thấp là 0,48, thì đến nay Việt Nam đã lọt vào nhóm các nước có chỉ số cao.
Việt Nam thì thực ra đã làm rất tốt trong việc là quản lý cái tác động của đại dịch Covid.
Có cái khả năng chống chịu khá tốt về riêng về mặt phát triển con người.
Thì là có quan tâm đến chẳng hạn như là cái tuổi thọ trung bình, số lượng tuổi thọ không bị giảm sút nhiều so với từ năm 2020 theo cái báo cáo phát triển con người.
Và thứ hai nữa là các.
Gọi là việc tiếp cận về các cái trường học.
Thì Việt Nam mặc dù là các trường học đều bị đóng cửa khá lâu.
Thế nhưng mà cũng đã đảm bảo được rằng là các cháu có thể được đi học bằng các cái hình thức trực tuyến.
Ví dụ như vậy. Thế thì những cái nỗ lực đó của Việt Nam thì thực ra là đã được phản ánh ở trong cái báo cáo vừa rồi.
Các kết quả nghiên cứu còn cho thấy Việt Nam đã và đang thực hiện tốt bình đẳng giới.
Và đây cũng là thành tựu nổi bật của nước ta.
Chỉ số bất bình đẳng giới GII của Việt Nam tiếp tục được cải thiện vào năm 2021.
GII của Việt Nam là 0,296, xếp hạng 71 trong số 170 quốc gia.
GII xem xét sức khỏe sinh sản, trao quyền và sự tham gia vào lực lượng lao động.
Việt Nam thực hiện tốt các khía cạnh về giảm tỷ lệ tử vong mẹ, tăng tỷ lệ đi học của trẻ em gái, phụ nữ tham gia lực lượng lao động.
Tôi nhớ là cách đây hơn 10 năm, khi chúng tôi bắt đầu đề cập đến cái vấn đề về bình đẳng giới hay là quấy rối tình dục thì có vẻ.
Rất xa lạ. Tuy nhiên thì cùng với những cái nỗ lực của Việt Nam, nỗ lực của các cơ quan nhà nước, cơ quan chính phủ.
Người dân cũng như là các tổ chức quốc tế và các tổ chức trong nước thì cái vấn đề được chú ý hơn rất nhiều.
Thì đã có rất nhiều can thiệp liên quan đến cái vấn đề thúc bình đẳng giới, đảm bảo an toàn của phụ nữ và trẻ em gái.
Ở nơi công cộng, trong gia đình, trong trường học, thông qua một loạt những cái mô hình, ví dụ như là cái mô hình trường học an toàn và thân thiện.
Mô hình thành phố an toàn, mô hình cộng đồng an toàn và cũng như những chiến lược quốc gia.
Với những nỗ lực và chủ trương phù hợp với từng giai đoạn phát triển của đất nước, Việt Nam được thế giới công nhận là một trong 10 quốc gia.
Thực hiện tốt nhất mục tiêu số 5 về thúc đẩy bình đẳng giới và trao quyền cho tất cả phụ nữ và trẻ em gái trong các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Vâng, kết quả xóa đói giảm nghèo của Việt Nam vượt mức cam kết, đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Nhất là người dân sinh sống trên địa bàn nghèo, vùng đặc biệt khó khăn không ngừng được nâng cao.
Kết quả này có được là bởi chủ trương nhất quán và xuyên suốt của Đảng và Nhà nước Việt Nam lấy con người làm trung tâm.
Ưu tiên phát triển con người và thúc đẩy bình đẳng trong các chiến lược kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Không chỉ giảm về số lượng mà chất lượng giảm nghèo được Việt Nam ngày càng chú trọng thông qua áp dụng chuẩn nghèo đa chiều.
Việt Nam đã 8 lần ban hành chuẩn nghèo quốc gia theo mô hình tháp giảm nghèo.
Đáp ứng nhu cầu người nghèo từ thấp lên cao, phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong từng thời kỳ.
Đồng thời là một trong 30 quốc gia đầu tiên trên thế giới và là một trong những quốc gia đầu tiên của châu Á áp dụng chuẩn nghèo đa chiều.
Bảo đảm mức sống tối thiểu gắn với mục tiêu phát triển bền vững.
Chúng ta thấy có một số lĩnh vực Việt Nam làm tốt như là về bảo trợ xã hội, về xóa đói giảm nghèo, về bình đẳng giới.
Đó là những lĩnh vực mà Việt Nam đã thực hiện rất tốt.
Đặc biệt là so sánh với các nước trong khu vực thì Việt Nam đã có những bước tiến vượt bậc.
Thời gian qua, đại dịch đã làm cho nhiều tiến độ tụt hậu lại và ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng Việt Nam cũng đã có những cam kết để tiến độ tốt hơn trong việc thực hiện những lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Và chúng tôi thấy rằng Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt, phải nói là đặc biệt tốt trong các quyền về kinh tế xã hội.
Theo báo cáo chỉ số hạnh phúc mới nhất của Liên Hợp Quốc năm 2023.
21, Việt Nam xếp vị trí 77, tăng 2 bậc so với năm trước.
Kết quả này có được là do quyền con người luôn là một vấn đề trọng tâm trong tiến trình phát triển ở Việt Nam.
Bởi chủ trương nhất quán và xuyên suốt của Đảng và Nhà nước Việt Nam là lấy con người làm trung tâm.
Ưu tiên phát triển con người và thúc đẩy bình đẳng trong các chiến lược, kế hoạch phát.